các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Tổng biên tập báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh và nhà báo Hàn Ni, phóng viên báo Sài Gòn Giải Phóng cũng không đứng ngoài cuộc. Mới nhất vào tháng 11 năm 2021, sau khi ông Hiển trả lời phỏng vấn trên Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV về các phát ngôn thiếu chuẩn mực của bà Nguyễn Phương Hằng trên các nền tảng mạng xã hội với tiêu đề.
Không thể cho mình quyền xúc phạm bất kỳ ai trên mạng. Cái tên Nguyễn Đức Hiển đã lập tức được bà Phương Hằng ưu ái cho xuất hiện trên các buổi phát sóng.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã dùng những từ ngữ bịa đặt, vu khống, nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm đối với ông Nguyễn Đức Hiển.
Như nhà báo hai mặt, thằng Hỉn, thằng nhà báo Đức Hiển, một phó tổng biên tập đàng hoàng, một phó tổng biên tập đàng hoàng, đường hoàng chính chính mà đi đặt điều đặt chuyện.
Một thằng phó tổng biên tập một tờ báo như vậy mà nói dối thì người ta nói nhà báo nói láo đâu có sai.
Nhà báo nói láo, nó đồi bại, nó đê hèn, nó ngồi xổm trên pháp luật, vân vân.
Tương tự, nhà báo Đặng Thị Hàn Ni, sinh năm 1977, ngụ tại quận 7, tp Hcm.
Cũng liên tục bị bà Hằng đưa ra những lời lẽ hăm dọa, đòi giết.
Như tao gặp đâu tao đánh đó, tao không đánh tụi mày, tao không phải là Nguyễn Phương Hằng.
Kiểu gì cũng sẽ gặp, không nóng thì sẽ nguội.
Đè đầu đánh cho bờm đầu trước mặt nhiều người.
Đáng nói, bà Nguyễn Phương Hằng đã một lần đến nơi làm việc để gặp nhà báo Đức Hiển.
Và hai lần đến tìm gặp nhà báo Hàn Ni tại nhà riêng và cơ quan.
Mỗi lần bà Hằng xuất hiện, người hiếu kỳ, YouTuber.
Lại tập trung đông nghẹt, gây ảnh hưởng trật tự xã hội và nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19.
Thậm chí có những vụ ẩu đả đã xảy ra thời điểm trước và sau khi bà Hằng xuất hiện.
Sự việc đã bị đẩy lên cao trào khi bà Phương Hằng tuyên bố rằng.
Sẽ tới báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh và báo Sài Gòn Giải phóng để xử ông Hiển, bà Ni.
Tuy nhiên, bà này đã không gặp được hai nhà báo trên.
Trước những hành vi coi thường pháp luật này của bà Nguyễn Phương Hằng.
Nhà báo Đức Hiển và Hàn Ni đã nhiều lần làm đơn tố giác tội phạm.
Yêu cầu khởi tố vụ án, khởi tố bị can và đề nghị bảo vệ khẩn cấp.
Luật sư của nhà báo Đức Hiển đề nghị khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng.
Cụ thể ngày 9 tháng 3, trên báo điện tử Người Lao động có bài viết.
Luật sư của nhà báo Đức Hiển đề nghị khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng.
Trong bài viết này có đoạn.
Các luật sư đã kiến nghị cơ quan chức năng ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các hành vi vi phạm của bà Nguyễn Phương Hằng.
Những luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ông Nguyễn Đức Hiển.
vừa có kiến nghị gửi cơ quan cảnh sát điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tp hcm và Bình Dương về việc giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Có liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Trong đơn, các luật sư nêu.
Vào ngày 26 tháng 10 năm 2021, ông Hiển đã gửi đơn tố giác.
Vào ngày 17 tháng 11 năm 2021, ông tiếp.
Tục làm đơn yêu cầu khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng.
Vì đã có các hành vi đe dọa giết người, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hành vi vu khống làm nhục người khác.
Sau khoảng thời gian nộp đơn, ông Hiển được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hcm và tỉnh Bình Dương mời lên làm việc để giải quyết đơn tố giác nêu trên.
Ông Hiển đã trình bày các nội dung liên quan đến việc tố giác.
Đồng thời nhấn mạnh.
Việc yêu cầu khởi tố đối với hành vi vi phạm pháp luật của bà Hằng.
Tuy nhiên cho đến nay, đã hơn 4 tháng kể từ ngày các cơ quan chức năng tiếp nhận đơn tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Thế nhưng cá nhân ông Hiển vẫn chưa nhận được bất kỳ một văn bản tố tụng nào về kết quả giải quyết.
Mặc dù thời hạn giải quyết đơn tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố đã hết.
Theo quy định tại khoản 1, 2, điều 147 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Theo các luật sư, việc cơ quan này chậm trễ giải quyết đơn tố giác, tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố theo quy định đã khiến cho bà Hằng lầm tưởng rằng mình không thực hiện hành vi phạm tội.
Điều này khiến bà Hằng tự tin tiếp tục và ngày càng tăng số lượng, tần suất livestream.
Để nhục mạ vu khống cá nhân ông Hiển và nhiều người khác.
Bà Hằng công khai đe dọa và thách thức sẽ đến nhà ông Hiển để xử.
Trước đó bà Hằng đã công khai và trực tiếp.
Đến tư gia của nhà báo Hàn Ni, kéo theo hàng ngàn người tự xưng là fan chính nghĩa của bà Hằng.
Tụ tập và gây mất trật tự công cộng trên địa bàn quận 7 và xảy ra ẩu đả.
Xô xát gây thương tích cho một số người có mặt.
Theo đơn, hành vi của bà Hằng là sự vi phạm pháp luật thể hiện qua lời lẽ.
Ngôn từ tục tĩu, phản cảm, đi ngược lại với các quy phạm chuẩn mực của pháp luật.
Đạo đức, thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Đây là hành vi cần phải xử lý triệt để, quyết liệt.
Từ cơ quan quản lý nhà nước, bởi sự sai phạm của bà Hằng đã diễn ra nhiều lần.
Xuyên suốt hơn 10 tháng qua và ngày càng tăng cấp độ gây tổn hại đến đời sống bình thường.
Của cá nhân và gia đình ông Nguyễn Đức Hiển.
Và chắc chắn có liên quan đến một bộ phận lớn người dân.
Nội dung đơn nêu.
Từ đó các luật sư kiến nghị các cơ quan nêu trên nhanh chóng giải quyết tin tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố và đảm bảo thời hạn giải quyết chúng đúng theo quy định của pháp luật.
Ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các hành vi vi phạm pháp luật hình sự của bà Hằng.
Theo đúng quy định pháp luật.
Bị cưỡng đoạt 2 triệu đồng.
Một bài viết khác trên báo điện tử Dân Trí cũng cho biết.
Ngoài những sự việc đấu võ trên mạng xã hội.
Bà Hằng cũng là bị hại trong một vụ án cưỡng đoạt tài sản khiến dư luận quan tâm.
Theo đó, Mai Xuân Cường, 32 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, có quen biết với một người phụ nữ tên L.
Người này gửi cho anh ta một số bức ảnh khỏa thân có gương mặt của bà Hằng.
Và nhờ Cường gửi cho bà Hằng để làm nhục, yêu cầu bà không công kích bà L trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, khi có những bức hình chụp khỏa thân này.
Cường lại hăm dọa và gửi số tài khoản yêu cầu bà Hằng chuyển tiền cho mình.
Giữa năm 2021, bà Hằng đã chuyển số tiền 2 triệu đồng vào tài khoản cho Cường.
Sau khi chuyển tiền, bà ta liền đến cơ quan công an tố cáo.
Với hành vi trên, Cường đã bị Tòa Nhân dân thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương tuyên phạt mức án 1 năm tù treo về tội cưỡng đoạt tài sản.
Ngoài những sự việc ồn ào nêu trên, bà Phương Hằng còn bị bà Lê Thị Giàu khởi kiện dân sự yêu cầu Tòa nhân dân quận 1.
Buộc bà Hằng phải chấm dứt hành vi xúc phạm danh dự uy tín của bà.
Xin lỗi và bồi thường 1.000 tỷ đồng tổn thất vật chất và tinh thần.
Cụ thể ở phần Sapo, báo này cho hay.
Công an tp Hồ Chí Minh thông tin bắt, khởi tố bị can Nguyễn Phương Hằng tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết.
Đã ra quyết định số 19001 QD về việc khởi tố vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự, xảy ra tại Thành phố Hồ Chí Minh do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không có kiểm chứng.
Đến đời tư của người khác, trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Hiện Công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ án.
Quý vị có bình luận gì về động thái của cơ quan chức năng khi khẩn trương xử lý dứt điểm vụ việc này?
Và đã nhanh chóng đưa sự thật ra ánh sáng.
Vậy bà Nguyễn Phương Hằng có tiểu sử ra sao? Bà có thể phải đối mặt với mức hình phạt như thế nào?
Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu trong video tiếp theo ở phần màn hình kết thúc.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.